Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị toàn quốc về phát triển bền vững năm 2018 với chủ đề.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, hiện thực hóa các mục tiêu phát triển bền vững trong thời kỳ cách mạng công nghiệp bốn.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và hơn 650 đại biểu của các cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Tại hội nghị, các đại biểu và các doanh nghiệp đã bàn tới các giải pháp thúc đẩy hợp tác công tư.
Nhằm đẩy nhanh tiến trình thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh và phát triển bền vững của quốc gia.
Đồng thời tập hợp những kiến nghị chính sách là tiền đề xây dựng kế hoạch hành động của chính phủ và khu vực kinh tế tư nhân.
Nhằm nâng cao năng suất và năng lực cạnh tranh để phát triển bền vững trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.
Để thực hiện phát triển bền vững và nâng cao năng lực cạnh tranh, Việt Nam cần vận dụng và phát huy hiệu quả các nguồn lực vốn có.
Như thể chế, con người, nguồn lực tự nhiên, song song với việc nắm bắt các xu hướng lớn.
Với những thảo luận về giải pháp xây dựng nền kinh tế tuần hoàn, một mô hình kinh tế mới của thế giới.
Nơi không có khái niệm chất thải và mọi nguồn lực đều được tận dụng triệt để và hiệu quả.
Tương lai của việc làm trong kỷ nguyên công nghệ 4.0 khi trí tuệ nhân tạo, internet vạn vật, tự động hóa lên ngôi.
Thì nỗ lực cần đến từ tất cả các bên trong xã hội, trong đó khu vực doanh nghiệp đóng vai trò quan trọng.
Việc hiện thực hóa các mục tiêu phát triển bền vững thông qua hoạt động kinh doanh của mình.